Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án cướp tài sản đối với băng cướp thiếu niên gồm 7 đối tượng do Nguyễn Thuyên Tâm cầm đầu.
Trong đó đối tượng nhỏ nhất chỉ mới 14 tuổi. Tuy còn ít tuổi nhưng các đối tượng này đã thực hiện nhiều vụ cướp tài sản, hành hung người đi đường dọc theo kênh Tàu Hủ.
Nạn nhân của băng cướp này có cả người nước ngoài. Theo hồ sơ vụ án, từ tháng 10 năm 2015, băng cướp này đã gây ra nhiều vụ án táo tợn, dùng vũ khí tấn công làm nạn nhân bị thương.
Sau thời gian điều tra, toàn bộ băng cướp bị cơ quan chức năng bắt giữ và đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử quyết định tuyên phạt kẻ chủ mưu Nguyễn Thuyên Tâm và Nguyễn Tuấn Thanh 7 năm tù, Huỳnh Hữu Lộc 5 năm tù, Kiệt Tấn Hưng cùng 3 năm tù và Thạch 1,5 năm tù cùng về tội cướp tài sản.